Số ca mắc tại Hà Nam trong những ngày gần đây liên tục tăng cao và chưa có dấu hiệu chững lại. Đặc biệt ngày hôm qua, 25 tháng 9, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam thông tin.
Trong 24 giờ qua, địa phương phát hiện thêm 66 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, gần bằng tổng số ca mắc trong 5 ngày trước đó. Như vậy, kể từ khi xuất hiện ca COVID-19 cộng đồng ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý vào chiều ngày 19 tháng 9 đến cuối ngày 25 tháng 9, Hà Nam ghi nhận 130 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé